Ngày 16 tháng 2, chính quyền tỉnh Hồ Bắc tăng cường các giới hạn để khống chế dịch COVID-19.
Trong đó có lệnh cho cư dân ở nhà, bao gồm 24 triệu người tại những khu vực xa xôi.
Lệnh yêu cầu toàn bộ cư dân ở trong nhà cho tới khi có thông báo tiếp theo.
Ngoài ra, tất cả các thành phố trong tỉnh được lệnh phong tỏa các tuyến đường đối với toàn bộ phương tiện cá nhân.
Theo quy định mới, toàn bộ 200.000 cộng đồng nông thôn ở tỉnh sẽ bị phong tỏa.
Chỉ có một lối vào được canh gác. Các giới hạn tương tự sẽ áp dụng cho các khu dân cư.
Chỉ một người từ mỗi hộ gia đình được phép rời làng cứ mỗi 3 ngày để mua các nhu yếu phẩm.